Tại Hà Nội, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam chủ trì phối hợp với Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc 40 năm nhìn lại.
Đây là hoạt động kỷ niệm 40 năm ngày quân và dân ta chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Ngày 17 tháng 2 năm 1979, 17 tháng 2 năm 2019.
Báo cáo tham luận tại hội thảo đã tập trung vào những vấn đề cơ bản.
Trong đó khẳng định sự thật lịch sử và tính chính nghĩa của Việt Nam trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Các đại biểu cũng bày tỏ tri ân và tôn vinh đồng bào, chiến sĩ từng chiến đấu hy sinh bảo vệ từng tấc đất, biên cương của Tổ quốc.
Tuyên truyền giáo dục truyền thống yêu nước, niềm tự hào dân tộc và lòng biết ơn sâu sắc đối với các thế hệ cha anh.
Đã không tiếc tuổi xuân sương máu để bảo vệ nền độc lập, tự do, thống nhất, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Hội thảo cũng đánh giá làm rõ sự quyết tâm, nỗ lực của Đảng bộ và nhân dân các tỉnh biên giới trong việc khắc phục khó khăn.
Hậu quả chiến tranh, thi đua xây dựng phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh, nâng cao đời sống nhân dân.
Nhất là các gia đình thương binh liệt sĩ và người có công với đất nước.